Đối tượng tên Tô Thị Hương, sinh năm 1985 khai nhận số ma túy trên vừa nhận từ một đối tượng tại phố Trần Quốc Toản, phường Hoàng Văn Thụ, đang trên đường vận chuyển đi giao hàng thì bị bắt quả tang. Nếu vận chuyển chót lọt sẽ được trả công 10 triệu đồng.